Trưa ngày 17 tháng 5, một vị đại diện văn phòng 2 Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam xác nhận.
Cách đây gần một tháng, ngày 19 tháng 4, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã giao các ban liên quan làm việc với Thượng tọa Thích Trân Quang để kiểm điểm, chấn chỉnh một số nội dung.
Đối với những phát ngôn của Thượng tọa Thích Trân Quang trong một số video mà dư luận phản ánh.
Giáo hội đã giao Ban Hoành Pháp Trung ương và Văn phòng 2 Trung ương Giáo hội tổ chức làm việc vào ngày 19 tháng 4 tại Thiền viện Quảng Đức, quận 3, tp Hồ Chí Minh.
Buổi làm việc nhằm kiểm điểm, chấn chỉnh các nội dung dẫn dụ theo luật nhân quả trong giáo lý Phật giáo làm hoang mang dư luận xã hội, không đúng với tôn chỉ.
Theo đại diện Văn phòng 2 Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, liên quan đến những phát ngôn chia sẻ của Thượng tọa Thích Chân Quang.
Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã thông tin cụ thể và chính xác bên báo Giác Ngộ.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng xác nhận Thượng tọa Thích Trân Quang chỉ là trụ trì của ngôi chùa Phật Quang thuộc quản lý của Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vị này không còn tham gia vào ban ngành của Trung ương Giáo hội cũng như ban trị sự địa phương tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam nói.
Giáo hội cũng đang tập hợp thông tin, sẽ xử lý theo quy định tăng sự khi có đủ căn cứ, cơ sở.
Văn phòng Trung ương Giáo hội sẵn sàng tiếp nhận các phản ánh bằng văn bản chính thức liên quan đến vấn đề trên.
Tới đây, giáo hội tiếp tục làm việc và chấn chỉnh thuyết giảng của Tăng Ni, nhất là trên không gian mạng xã hội.
Thời gian gần đây, cộng đồng mạng đã có những tranh cãi xung quanh các bài thuyết giảng của Thượng tọa Thích Chân Không.
Trụ trì chùa Phật Quang, thôn Chu Hải, xã Tân Hải, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cụ thể, trong một số bài thuyết giảng được ghi lại bằng video, vị thượng tọa này cho rằng.
Tuổi trẻ hay đi du lịch, về già sẽ bị liệt. Hát karaoke, sau này chết sẽ làm ma câm, nằm võng, mất phước.
Bên cạnh đó, nhiều chia sẻ của vị này cũng thường xuyên nhắc đến việc cúng dường.
Khích lệ Phật tử quyên góp tiền cho nhà chùa với cách truyền tải không được người nghe vừa lòng.
Được biết, Thượng tọa Thích Chân Quang.
Trú tại chùa Phật Quang còn được gọi là Thiền Tôn Phật Quang.
Thuộc núi Sinh, thôn Chu Hải, xã Tân Hải, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thầy là một giảng sư nổi tiếng, đã xuất bản hơn 2.000 đề tài thuyết giảng bằng CD, VCD, DCD.
Có phụ đề nhiều ngôn ngữ, có những đầu sách như Luận về nhân quả, nghiệp và kết quả.
Tâm lý đạo đức, giáo trình thiền học, giáo trình hoành pháp, kinh bộ, Nikaya, Pháp Hoa, Pháp Cú.
Kinh Kim Cang, Bát Nhã, bộ truyện tranh Đỉnh núi tuyết kể về cuộc đời Đức Phật, tranh nhân quả.
Thời gian gần đây trên mạng xã hội nổi sóng với hai hiện tượng đó ông Lê Anh Tú.
Bộ hành xuyên Việt với danh sưng Pháp danh Minh Tuệ và những nội dung tự suy luận tương quan nhân quả.
Được cho là của Thượng tọa Thích Chân Quang, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam nói rõ.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam luôn luôn hướng dẫn, cổ vũ, khuyến tấn và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho tăng ni, Phật tử.
Và mọi người trong xã hội bày tỏ niềm tin, thực hành giáo pháp, kính ngưỡng, phục hành lời dạy của Đức Phật.
Tu tập vào các pháp môn của đạo Phật theo đúng chính pháp, giới luật pháp chế cũng như phải tuân thủ theo pháp luật của nhà nước.
Giáo hội tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo cũng như quyền bày tỏ niềm tin tín ngưỡng tôn giáo.
Thực hành lễ nghi tín ngưỡng, tôn giáo của tất cả mọi người dân.
Đồng thời, giáo hội có trách nhiệm xử lý các tổ chức cá nhân có những phát ngôn, thông tin.
Truyền thông có nội dung xuyên tạc, thiếu chính xác, thiếu khách quan liên quan đến Phật giáo và Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tu tập theo hạnh đầu đà là một trong số những pháp môn mà người tu học Phật Pháp thực hành.
Hiện nay có những tăng ni Giáo hội Phật giáo Việt Nam đang thực hành đậu đà, tu khổ hạnh tại các nhà chùa.
Cơ sở tu viện đúng chính pháp và quy định của pháp luật.
Đối với những trường hợp bộ hành của ông Lê Anh Tú bị các tiktoker, youtuber lợi dụng đẩy hình ảnh câu view.
Và đưa ra nhiều bình luận xúc phạm tới đạo Phật và Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đây đang là vấn đề vấn nạn câu view lợi dụng hình ảnh của Phật giáo rất cần phải chấn chỉnh hiện nay.
Do đó, giáo hội có những thông báo để tránh biến tướng đồng hóa Phật giáo cũng như một vài trường hợp đáng tiếc.
Năm chú tiểu, các nhà sư ở Long An tham gia trò chơi giải trí thách thức danh hài, ca hát.
Nuôi sóng dư luận trong thời gian dài.
Mới đây trên các mạng xã hội lan truyền hình ảnh của một nhóm sư đầu trần, chân đất đi bộ từ Nam ra Bắc và sau đó từ Bắc vào Nam.
Dù nhận được nhiều phản ứng khác nhau từ cộng đồng mạng, thì nhìn chung, sư thầy Thích Minh Tuệ được người ta tôn kính nhiều hơn.
Gần đây, Thích Minh Tuệ được gọi với tên là thầy, là nhà sư trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, ông không phải là người tu hành đúng nghĩa.
Điều này được Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch kiêm Tổng Thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định vào ngày 16 tháng 5.
Sư Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo, không tu tập và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa, cơ sở tụ viên nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Sư Thích Minh Tuệ chính là ông Lê Anh Tú, 43 tuổi, quê gốc ở tỉnh Hà Tĩnh, thường trú tại huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai.
Ông Lê Anh Tú từng là nhân viên đo đạc địa chính.
Người này cũng không tự nhận mình là thầy, nói rằng ông đang học tập theo lời dạy của Đức Phật.
Thực ra Thích Minh Tuệ không làm điều gì quá dị thường, ông chỉ đang tự tu theo cách đức hạnh đầu đà, khổ hạnh.
Rất nhiều nhà tu hành cũng đang thực hành đầu đà như vậy, mặc áo vá, khuất thực, ngày ăn một bữa, tối ngủ dưới gốc cây hoặc nơi nhà hoang, nghĩa địa.
Không nhận tiền cúng dường, khước từ mọi tiện nghi.
Thích Minh Tuệ đã thực hành đầu đà được 6 năm và 4 lần đi bộ từ Nam ra Bắc rồi quay lại.
Thiếu vắng các youtuber, tiktoker.
Facebooker nên các chuyến đi chân trần xuyên Việt của ông trước đây không còn gây ra sự ồn ào.
Lần này chính ông cũng nói rằng bản thân không chủ động lôi kéo sự chú ý của dân chúng.
Khi có người xin đi theo về hướng Hà Giang, ông đáp: nếu thấy an lạc, hạnh phúc thì cứ đi, con không mời cũng không xua đuổi ai cả.
Trong giáo pháp của Đức Phật có 8 vạn 4 ngàn pháp môn tu.
Thích Minh Tuệ cho cách hạnh đầu đà là quyền lựa chọn riêng của ông.
Những người khác chọn pháp tu khác cũng là quyền của họ.
Không có sự đúng sai hơn kém ở đây.
Để lôi kéo người dùng.
Mạng vì mục đích bán hàng, muốn được chú ý hay do bị chi phối bởi động cơ nào đó.
Một số youtuber, tiktoker, facebooker đã làm quá lên về vấn đề Thích Minh Tuệ.
Kích động tính hiếu kỳ của mọi người, nhất là giới trẻ.
Hùa theo đám đông, chạy theo trào lưu, nhiều người sẵn lòng sư thầy đi bộ.
Rồng rắn đi theo cả một quãng đường dài, thậm chí xô đẩy, tranh chỗ đứng gần ông để chụp ảnh, quay phim.
Cảnh tượng lộn xộn đó đã gây phản cảm và phản tác dụng đối mong muốn của chính Thích Minh Tuệ.
Không bỏ lỡ cơ hội, nhưng những thế lực thù địch đã lợi dụng hiện tượng Thích Minh Tuệ.
Để chống phá chính sách tôn giáo của Đảng và nhà nước ta trên mạng xã hội.
Mục đích đầu tiên mà thế lực thù địch nhằm tới đó là chia rẽ các tôn giáo của Đảng và nhà nước.
Chúng gieo rắc, thổi phồng mâu thuẫn, tranh chấp để khẳng định rằng tôn giáo và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Ở Việt Nam không thể song hành với nhau, đánh tráo khái niệm bằng cách tuyệt đối hóa quyền tự do tín ngưỡng.
Tôn giáo không chịu bất cứ sự ràng buộc, chế tài xử phạt nào.
Bịa đặt rằng Đảng, nhà nước, chính quyền địa phương phân biệt đối xử, đàn áp tôn giáo.
Trong vụ việc Thích Minh Tuệ, nếu đám đông quây quanh sư thầy đi bộ gây lộn xộn và cơ quan chức năng.
Phải can thiệp để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông thì các thế lực thù địch sẽ rêu rao.
Công an cản trở nhà sư hành đạo.
Mục đích thứ hai của thế lực thù địch đó là chia rẽ những người theo đạo và những người không theo đạo.
Chia rẽ các tôn giáo với nhau, gây mâu thuẫn trong từng tôn giáo.
Nhằm mục đích suy yếu khối đại đoàn kết toàn dân tộc của chúng ta.
Trong vụ việc Thích Minh Tuệ, trên mạng xã hội đã xuất hiện rất nhiều dư luận khiến cho mâu thuẫn.
Giữa Phật giáo và Công giáo, bài xích Giáo hội Phật giáo Việt Nam, so sánh thiếu thiện.
Giữa nhà sư đi bộ với hàng chục nghìn tăng ni đang hưởng lạc trong chùa to.
Cổng kín, coi khổ hạnh là chính pháp, là pháp tu duy nhất đúng.
Mục đích thứ ba là cổ suý anh hùng hóa các hiện tượng mạng xã hội theo hướng đối lập với những giá trị truyền thống.
Trong vụ việc Thích Minh Tuệ, bên cạnh sự nồng nhiệt quá thái của mạng xã hội.
Thì các thế lực chống phá bên ngoài cũng đang ra sức tô vẽ rằng ông này đã gợi nhớ hình ảnh của Đức Phật năm xưa.
Rêu ra rằng hiện nay người Việt Nam đã bắt đầu thấy cần thiết phải có Đức Phật trong trái tim hay trong ngôi nhà của mình.
Việt Nam thuộc nhóm 12 quốc gia trên thế giới và 6 quốc gia trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có mức độ đa dạng tôn giáo rất cao.
Đây không phải là sự tự đánh giá của chính phủ ta mà là kết quả khảo sát của Viện Diễn đàn Pew có trụ sở ở Mỹ.
Còn theo Ban Tôn giáo Chính phủ, nước ta có 26,5 triệu tín đồ tôn giáo, chiếm 27% dân số.
Đạo Phật là tôn giáo lớn nhất, có hơn 14 triệu tín đồ, sở hữu 18.544 ngôi chùa với gần 55.000 tăng ni đang tu hành.
Công giáo xếp thứ hai với hơn 7 triệu tín đồ, cùng với hơn 7.771 cơ sở thờ tự.
Đạo Tin Lành và đạo Cao Đài cũng đứng thứ ba.
và thứ tư về số lượng tín đồ.
Các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật và người dân trước tự do lựa chọn tôn giáo, lựa chọn tín ngưỡng hoặc không tín ngưỡng.
Năm 2023, nhà nước ta đã công nhận 6 tôn giáo với 15 tổ chức, 17 triệu tín đồ và khoảng 20.000 cơ sở thờ tự, 34.000 chức sắc, 78.000 chức việc.
Đến năm 2022, nhà nước ta đã công nhận 16 tôn giáo với 43 tổ chức, 26,5 triệu tín đồ, hơn 53.000 chức sắc và khoảng 135.000 chức việc, hơn 29.000 cơ sở thờ tự.
Trong số 16 tôn giáo được nhà nước công nhận thì có tới 9 tôn giáo từ nước ngoài được du nhập vào Việt Nam như Phật giáo, Công giáo, Tin lành, Bà La môn giáo, Hồi giáo.
Nhà nước đảm bảo và tạo điều kiện cho các tổ chức tôn giáo được thành lập cơ sở đào tạo tôn giáo, mở lớp bồi dưỡng về tôn giáo.
Cả nước hiện có 62 cơ sở đào tạo tôn giáo tại các địa phương.
Luật pháp Việt Nam bảo vệ quyền tự do tôn giáo cũng như nghiêm khắc xử lý các hành vi lợi dụng tôn giáo.
Điều 24 của Hiến pháp năm 2013 của Việt Nam quy định, mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật.
Nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Không ai được phép xâm phạm tự do tín ngưỡng, tôn giáo hoặc lợi dụng tín ngưỡng, tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Còn điều 6 của Luật Tín ngưỡng Tôn giáo năm 2016 quy định về các hành vi nghiêm cấm.
Xâm phạm quốc phòng an ninh, chủ quyền quốc gia, trật tự an toàn xã hội, môi trường.
Xâm hại đạo đức xã hội, xâm phạm thân thể, sức khỏe, tính mạng, tài sản, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác.
Cản trở việc thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân.
Chia rẽ dân tộc, chia rẽ tôn giáo, chia rẽ người theo tín ngưỡng tôn giáo với những người không theo tín ngưỡng tôn giáo.
Giữa những người theo các tín ngưỡng tôn giáo khác nhau.
Lợi dụng hoạt động tín ngưỡng, hoạt động tôn giáo để trục lợi. Những ngày này, đồng bào Phật giáo trên cả nước cũng đang rất hân hoan chào đón đại lễ Phật.
Đản hàng năm. Đây là một trong những minh chứng về việc Đảng và Nhà nước ta luôn đảm bảo đưa ra những quy định của pháp luật về quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng và thực tế đời sống, đáp ứng nhu cầu của nhân dân.
Điều đó cũng có đồng nghĩa với việc vi phạm pháp luật về tôn giáo tín ngưỡng cũng sẽ bị xử phạt xử lý nghiêm.